Nhân tháng hành động vì trẻ em với chủ đề.
Vì cuộc sống an toàn, lành mạnh cho trẻ em.
Và kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gặp mặt 70 học sinh.
Có hoàn cảnh đặc biệt đến từ 14 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đây là những tấm gương điển hình tiêu biểu toàn quốc.
Về tinh thần vượt khó, vươn lên, đạt thành tích xuất sắc.
Trong học tập và tu dưỡng rèn luyện trong những năm học vừa qua.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương, khen ngợi 70 cháu học sinh.
Dù cuộc sống còn nhiều khó khăn nhưng đã nỗ lực phấn đấu.
Vượt khó vươn lên trong học tập và rèn luyện.
Là học sinh giỏi nhiều năm liền, nhiều cháu đạt thành tích cao.
Trong các kỳ thi học sinh giỏi cấp huyện, cấp tỉnh.
Chủ tịch nước lưu ý, dù đạt được nhiều kết quả trong công tác chăm sóc bảo vệ trẻ em.
Nhưng trong số 26 triệu trẻ em nước ta hiện nay.
Vẫn còn gần 1,5 triệu trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Như mồ côi, khuyết tật, lao động sớm, không nơi nương tựa.
Và hơn 2,1 triệu trẻ em có nguy cơ rơi vào hoàn cảnh đặc biệt.
Rất cần sự quan tâm của cộng đồng xã hội.
Tạo điều kiện ổn định về cuộc sống và hỗ trợ giúp đỡ các em.
Có điều kiện để vượt qua những khó khăn trước mắt.
Để vươn lên trong học tập.
Và sẽ trở thành những người công dân có ích cho xã hội.
Đây là trách nhiệm của tất.
Cả chúng ta.
Để mà làm được cái việc đó.
Thì tôi cũng đề nghị các cấp các ngành nói chung.
Nhưng mà những lực lượng mà được giao cái nhiệm vụ.
Nòng cốt trong cái việc quan tâm bảo vệ chăm sóc trẻ em.
Nói chung và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chúng ta cần phải phát huy cái vai trò nòng cốt.
Và đẩy mạnh hơn cái công tác tuyên truyền.
Giáo dục, vận động.
Để cho mọi người dân.
Đều thấy được cái trách nhiệm của mình.
Trách nhiệm của mình.
Rồi cũng thấy được rõ hơn.
Cái tính cấp thiết.
Và cái tầm quan trọng.
Của cái việc chăm sóc bảo vệ trẻ em.
Nói chung và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao.
Sự cố gắng của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vào quỹ bảo trợ trẻ em.
Mong muốn đây thực sự là cầu nối của các tổ chức.
Cá nhân có tấm lòng hảo tâm.
Đối với trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Và nhân đây thì tôi cũng đề nghị.
bộ lao động thương bình và xã hội
Và tất cả các cơ quan chức năng của chúng ta.
Làm tốt hơn.
Làm có hiệu quả hơn.
Cái tháng hành động vì trẻ em.
Với cái chủ đề.
Vì cuộc sống an toàn, lành mạnh cho trẻ em.
Và trên cơ sở đó.
Chúng ta sẽ tiếp tục làm tốt hơn.
Công tác bảo vệ chăm sóc trẻ em.
Trong thời gian sắp tới.
Chủ tịch nước cũng đề nghị.
Đẩy mạnh xã hội hóa công tác bảo vệ, chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Theo hướng nâng cao trách nhiệm.
Tăng cường sự phối hợp giữa gia đình, nhà trường.
Và xã hội.
Trong đó gia đình có trách nhiệm nuôi dưỡng, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Cùng với nhà trường giáo dục.
Hình thành nhân cách và trang bị kiến thức.
Kỹ năng cần thiết cho trẻ em phát triển toàn diện.